Chỉ vì không có tiền mua xăng để chạy xe máy mà năm thanh niên ở độ tuổi từ 16 đến 22 đã dùng dao chặn xe chém người đi đường cướp tiền.
Tuy nhiên, ngay sau khi gây án, các đối tượng trên đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 9, anh Nguyễn Văn Trơn, trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, đang điều khiển xe máy chở chị Nguyễn Thị Kim Thoa đi trên đường đoạn qua ấp An Bình, xã Bình An, huyện Châu Thành thì bị một nhóm thanh niên dùng dao chặn xe, chém vào người cướp tiền.

Sau khi bị cướp tài sản, các nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Sau khi nhận được cái tin báo, chúng tôi là chỉ đạo lực trinh sát xuống ngay cái hiện trường đó, là để là rà soát lại đối tượng, rồi là tiến hành truy bắt được cái một nhóm là 5 tên.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Danh Sóc Phi, tự là Hùng, sinh năm 2000, Huỳnh Công Hậu, sinh năm 2000, Danh Tho, sinh năm 1994, Danh Phương Sa, sinh năm 1999.
Và Danh Thanh Tuyền, tự là Hải, sinh năm 1997, cùng chú tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận, lúc đang nhậu dưới chân cầu Xà Sim, thấy Danh Sóc Phi nói xe máy bị hết xăng nhưng không có tiền mua.
Danh Thò đã rủ cả bọn dùng dao chặn xe người đi đường để cướp tiền mua xăng.
Lợi dụng đêm khuya đường vắng, phát hiện có xe máy đi qua, các đối tượng đã dùng dao uy hiếp buộc nạn nhân phải đưa tiền cho chúng.

Cả bọn đã lên xe tẩu thoát. Tuy nhiên, hành vi côn đồ coi thường pháp luật của các đối tượng đã bị lực lượng công an nhanh chóng điều tra, bắt giữ cùng tang vật.